Thưa quý vị, sáng nay ngày 7 tháng 6 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc làm việc với các bộ ngành, các nhà khoa học, các đơn vị doanh nghiệp tham gia nghiên cứu sản xuất vaccine phòng chống COVID-19 tại Việt Nam để tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác này.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Huỳnh Thành Đạt.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn các nhà khoa học, các đại biểu đã dành thời gian để bàn bạc xem xét một vấn đề rất quan trọng hiện nay là công tác nghiên cứu, chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine nói chung và đặc biệt là vaccine phòng COVID-19, tiếp nối các công việc quan trọng đã triển khai thời gian qua.
Trước đó, việc thành lập quỹ vaccine phòng chống COVID-19 là chủ trương đúng đắn, phù hợp thực tiễn nên được cộng đồng, nhân dân vào cuộc tham gia đóng góp hết sức tích cực.
Thủ tướng nêu rõ, hai trụ cột của chiến lược vaccine là phải huy động mọi nguồn lực, mọi khả năng, tiếp cận dưới mọi hình thức, bằng mọi cách để mua được vaccine nhiều nhất, nhanh nhất, đồng thời đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao công nghệ và sản xuất vaccine trong nước.
Cùng với đó tiến hành bảo quản tiêm vaccine nhanh nhất, an toàn nhất, hiệu quả nhất cho người dân. Tất cả những công việc này phải tiến hành khẩn trương, vừa chạy vừa xếp hàng.
Thủ tướng khẳng định quan điểm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong tháo gỡ khó khăn là ba không và năm thật.
Khó, không nói có mà không làm. Năm thật là nghĩ thật, nói thật, làm thật, hiệu quả thật, nhân dân và doanh nghiệp được thụ hưởng thành quả thật.
Tại cuộc làm việc, các bộ ngành đã báo cáo về một số kết quả nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam đã huy động tổng lực nguồn nhân lực chất lượng cao, mời các nhà khoa học và các tập đoàn doanh nghiệp tham gia công tác này.
Nhờ đó đạt nhiều thành tựu trên nhiều mặt về nghiên cứu cơ bản, xác định các chủng virus mới, phát triển kit xét nghiệm, sản xuất máy thở.
Phác đồ, phương pháp điều trị mới, nghiên cứu sản xuất vaccine, tiếp cận nghiên cứu chuyển giao công nghệ mới với các đối tác nước ngoài.
Các ý kiến cũng phân tích những khó khăn vướng mắc và đề xuất hướng giải quyết tháo gỡ.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng đánh giá cao các ý kiến đã phát biểu trách nhiệm, thẳng thắn và khoa học theo tinh thần 3 không 5 thật như đề nghị của Thủ tướng.
Yêu cầu Văn phòng Chính phủ tổng hợp tiếp thu các ý kiến, hoàn thiện kết luận của cuộc họp để tổ chức thực hiện thật tốt.
Thủ tướng nhấn mạnh quyết tâm phải cao, nỗ lực phải lớn, hành động quyết liệt, hiệu quả, thời gian, nguồn lực đều có hạn.
Nên phải làm việc có trọng tâm, trọng điểm, làm việc nào dứt điểm việc đó, cụ thể là quyết tâm nghiên cứu, chuyển giao, sản xuất bằng được vaccine COVID-19.
Nhân dịp này, Thủ tướng cảm ơn các nhà khoa học, các đơn vị, cơ quan, cộng đồng doanh nghiệp, nhân dân cả nước đã chung sức đồng lòng.
Góp gió thành bão, làm nên thành quả chung của cả nước trong thời gian qua, trong đó có thành quả chống dịch, đảm bảo sản xuất kinh doanh.
Nhất là đóng góp vào quỹ vaccine một cách tích cực, tự giác, hiệu quả.
Thủ tướng một lần nữa kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước, các doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị, mọi tổ chức cá nhân tiếp tục phát huy tinh thần yêu nước.
Để đóng góp vật chất và ủng hộ tinh thần cho quỹ.